các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
bùi ma túy xuyên biên giới
Với số hàng nóng có được từ các tỉnh giáp Lào, Thào Má Xèo và đồng bọn đã móc nối với các đối tượng bên phía Trung Quốc.
Vận chuyển ma túy qua khu vực biên giới thuộc xã Sủng Là, huyện Đồng Văn để giao dịch với các đối tượng thuộc tỉnh Vân Nam và Quảng Tây Trung Quốc.
Ngày 10 tháng 4 năm 2024, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với các đơn vị và công an Trung Quốc.
Triệt phá đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy từ các tỉnh giáp Lào, vận chuyển đến Hà Giang, rồi mang sang Trung Quốc tiêu thụ, bắt giữ thành công các đối tượng trong đường dây.
Qua công tác nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang phát hiện một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh qua biên giới sang Trung Quốc tiêu thụ do đối tượng Thảo Má Xèo.
Sinh năm 1961, trú tại xã Lao Và Trải, huyện Yên Minh là chủ mưu.
Xèo đã móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài giáp danh khu vực biên giới với nước Lào, vận chuyển ma túy đến Hà Giang.
Sau đó, Xèo phân công những người thân trong gia đình vận chuyển ma túy ra khu vực biên giới bán cho những đối tượng là người Trung Quốc.
Với quyết tâm triệt phá đường dây này, cuối tháng 2 năm 2024, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo xác lập chuyên án để đấu tranh bắt giữ đối tượng.
Qua công tác phối hợp với Công an tỉnh Vân Nam Trung Quốc xác định.
Thao Má Xeo và đồng bọn đã móc nối với các đối tượng bên phía Trung Quốc vận chuyển ma túy qua khu vực biên giới thuộc xã Sủng Là, huyện Đồng Văn để giao dịch với các đối tượng thuộc tỉnh Vân Nam và Quảng Tây Trung Quốc.
Ngày 14 tháng 3 năm 2024, các lực lượng hiệp đồng các biện pháp nghiệp vụ, trao đổi, thống nhất tiến hành triệt phá, bắt giữ cả đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Bên phía Trung Quốc bắt giữ 4 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Vân Nam.
Và Quảng Tây, thu giữ 4 bánh heroin có tổng khối lượng 1.295,1 gram và 204.000 nhân dân tệ cùng một số tang vật liên quan.
Bên phía Hà Giang, các lực lượng chức năng lần lượt bắt giữ ba đối tượng gồm Mua Mí Pó, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn, Thảo Má Xèo và Thảo Thị Say, cùng trú tại xã Lao Và Chải, huyện Yên Minh về hành vi mua bán, vận chuyển ma túy.
Phối hợp với công an Trung Quốc.
Đấu tranh triệt phá thành công chuyên án này thể hiện sự mưu trí linh hoạt, quyết liệt, không khoan nhượng với tội phạm về ma túy của các lực lượng công an tỉnh Hà Giang.
Góp phần cảnh tỉnh và răn đe, ngăn chặn tội phạm về ma túy, lợi dụng địa bàn Hà Giang để trung chuyển, mua bán ma túy qua biên giới.
Bệnh nhân tâm thần trốn viện đi giao 10 bánh heroin.
Vụ án bệnh nhân đang điều trị tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa bỏ trốn, tham gia vận chuyển 10 bánh heroin gây xôn xao dư luận.
Đến nay, khi bị cáo bị kết án tử hình thì dư luận vẫn không nguôi trước câu hỏi.
Hồ sơ giám định tâm thần của bị cáo có được cơ quan chuyên môn hậu kiểm, bị cáo có bị bệnh tâm thần hay không.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Tống Thị Bạch Lan, sinh năm 1990.
Ngụ quận 7, mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đây là lần thứ ba bị cáo Lan phạm tội liên quan cái chết trắng, bị cả xã hội lên án vì hậu quả khủng khiếp mà ma túy gây ra.
Lực lượng chức năng nói chung, lực lượng công an nói riêng phải rất vất vả, thậm chí phải hy sinh đổ máu khi trấn áp loại tội phạm này.
Lần phạm tội liên quan ma túy thứ hai của bị cáo Lan, những người biết đến vụ án này không khỏi hoài nghi.
Theo đó, mặc dù cấp sơ thẩm kết án Lan 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy bị kháng cáo.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm sau khi tiếp nhận hồ sơ kháng cáo đã cho bị cáo đi giám định tâm thần.
Điều đáng chú ý là sau 2 năm hành vi mua bán ma túy của bị cáo thực hiện bị bắt quả tang.
Viện Pháp y tâm thần lại giám định tại thời điểm mua bán ma túy, đương sự bị tâm thần.
Chính nhờ kết luận này, vụ án được Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Ra quyết định tạm đình chỉ, bị cáo Lan phải đi trị bệnh bắt buộc.
Trớ trêu và hy hữu, trong thời gian điều trị bắt buộc.
Bệnh nhân đã trốn trại và trở lại con đường phạm pháp với mức độ nghiêm trọng hơn.
Chỉ sau hơn 5 ngày trốn viện, Lan bị lực lượng công an bắt quả tang.
Khi tham gia đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam với tang vật 10 bánh heroin.
Câu hỏi đặt ra, bị cáo Lan có bị tâm thần hay không?
Làm sao một bệnh nhân tâm thần lại ma.
Mãnh và có thể trở về buôn ma túy với số lượng khủng như vậy là những câu hỏi cần có lời đáp.
Trong vụ án này, khi bệnh nhân tâm thần trốn khỏi trại.
Và sách số lượng heroin chấn động trong chuyên án của Bộ Công an triệt phá.
Trả lời báo chí lúc bấy giờ, phía Viện Pháp y Tâm thần cho biết.
Bệnh nhân Tống Thị Bạch Lan được đưa vào viện điều trị ngày 17 tháng 8 năm 2020.
Theo quyết định của Tòa án cấp cao tại tp hcm.
Ngày 22 tháng 5.
Thì Viện phát hiện bệnh nhân bỏ trốn.
Bệnh nhân Lan điều trị tại khoa điều trị bắt buộc nữ do bác sĩ BGB phụ trách.
Cũng theo đại diện Viện Pháp lý Tâm thần.
Sau một thời gian dài điều trị.
Bệnh nhân Lan được cho áp dụng biện pháp trị liệu gọi là liệu pháp.
Cho ra ngoài lao động trong khuôn viên viện như nhổ cỏ tưới cây, quét sân đổ rác.
Do đây là bệnh nhân điều trị bắt buộc nên khi phát hiện bỏ trốn.
Viện đã tổ chức tìm kiếm, liên hệ với gia đình để thông báo vận động.
Nhưng không tìm ra.
Viện Pháp y Tâm thần đã họp và ra quyết định cách chức bác sĩ điều trị cho Lan.
Không cho điều trị bệnh nhân, không xem xét quy hoạch trong vòng 5 năm.
Trong khi đó, thực sự kẻ mua bán ma túy chuyên nghiệp này có bị tâm thần thật sự hay không?
Hồ sơ bệnh án và quy trình giám định có được xem xét, giám sát không?
Đến bây giờ vẫn là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Theo hồ sơ, Tống Thị Bạch Lan bước vào con người gieo rắc cái chết trắng khi còn rất trẻ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2001, Lan bị Tòa án Nhân dân xử phạt 8 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 16 tháng 10 năm 2007, Lan chấp hành xong hình phạt tù.
Con đường hoàn lương rất mịt mờ khi Lan trở thành mẹ đơn thân.
Lần lượt sinh hai con và quay lại con đường cũ.
Ngày 20 tháng 8 năm 2018, Lan bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lan kháng cáo, ngày 10 tháng 10 năm 2018, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm thụ lý phúc thẩm.
Và trưng cầu giám định tâm thần đối với Lan.
Ngày 22 tháng 7 năm 2020, Viện Pháp y Tâm thần Trung ương Biên Hòa kết luận.
Tại thời điểm gây án, đương sự bị hạn chế khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Hiện nay, đương sự mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Sau khi nhận được kết luận này, ngày 3 tháng 8 năm 2023.
Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm ra quyết định tạm đình chỉ vụ án hình sự phúc thẩm.
Ngày 5 tháng 8 năm 2020, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định.
Áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh đối với Tống Thị Bạch Lan.
Ngày 22 tháng 5 năm 2022, Lan trốn khỏi viện và nhanh chóng trở lại con đường cũ.
Hồ sơ vụ án thể hiện khoảng 13 h 40 phút ngày 2 tháng 6 năm 2022.
Lực lượng liên ngành phối hợp phát hiện một xe ô tô đang đậu trước nhà trong hẻm 289 Bình Đông.
Phường 14 quận 8 có biểu hiện nghi vấn.
Lúc này, Lan từ cửa sau xe ô tô bước xuống và tay trái cầm một bịch ni lông màu xanh lá cây.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra đã phát hiện quả tang Lan mang theo 10 bánh heroin có trọng lượng hơn 3,5 kg.
Tại thời điểm kiểm tra, trong ô tô còn có Tống Võ Minh Quân.
Cháu kêu Lan bằng gì và Đoàn Minh Tiến là tài xế nên tổ công tác lập biên bản và đưa các đối tượng về trụ sở để làm rõ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lan trên đường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7, công an không thu giữ thêm vật chứng liên quan đến ma túy.
Quá trình điều tra, Lan khai nhận khoảng 20 năm trước, Lan quen biết một người phụ nữ tên Thu không rõ lai lịch, hiện sống ở Campuchia, khi cùng làm phục vụ nhà hàng tại quận 5.
Lúc đó, Lan mượn Thu số tiền 150 triệu đồng và khoảng cuối tháng 5 năm 2022, Lan gọi điện thoại hỏi Thu có việc gì làm không để Lan kiếm tiền trả nợ cho Thu, thì Thu nói để sắp xếp.
Khoảng 5 giờ ngày 2 tháng 6 năm 2022, Thu gọi điện thoại cho Lan qua ứng dụng Messenger, nói Lan ra đầu hẻm sẽ có người đưa ma túy để Lan đem đi giao giúp Thu.
lan đồng ý
Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 thì có hai thanh niên không rõ lai lịch đi xe ô tô đến, không rõ loại xe, biển số đưa cho Lan bịch ni lông màu vàng, bên trong có chứa ma túy.
Sau khi nhận được ma túy, Lan đem vào nhà kiểm tra, nhưng bên trong có 10 bánh heroin nên đem giấu trong phòng ngủ.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, Lan đặt xe dịch vụ do Đoàn Minh Tiến làm tài xế đến nhà Lan chở đi công việc.
Tiến chạy xe đến điểm hẹn rước Lan. Lan kêu Tống Võ Minh Quân là con của em gái Lan đi chung.
Sau khi đi công chuyện về, trên đường Lan nhận được điện thoại của Thu yêu cầu mang gói hàng đến quận 8 giao cho khách.
Khi về tới đầu hẻm 184 Trần Xuân Soạn, Lan nói cháu mình vào nhà và lên phòng ngủ của Lan lấy dùm bịch đồ màu xanh lá cây.
Lan và Tiến ngồi đợi trên xe.
Sau khi nhận gói hàng từ Quân, Lan hướng dẫn Tiến đến điểm hẹn ở quận 8.
Và bị bắt quả tang như đã nêu trên.
Quá trình điều tra xác định, Tống Võ Minh Quân và Đoàn Minh Tiến không liên quan đến vụ án.
Kết quả xét nghiệm chất ma túy của Quân âm tính nên cơ quan điều tra trả tự do cho Quân.
Đối với Tiến, kết quả xét nghiệm dương tính nên cơ quan điều tra đã bàn giao cho công an phường 14, quận 8 xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương.